cảm ơn các bạn đã theo dõi
Bệnh nhân thứ 811 là nữ, 33 tuổi, có địa chỉ tại xã Yên Định, huyện Sơn Động, tỉnh Bắc Giang và bệnh nhân thứ 812 là nam, trú tại phường Phú Diễn, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Hiện tại các bệnh nhân đang được cách ly điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2.
Để tăng cường hiệu quả công tác phòng chống dịch COVID-19, Bộ Y tế đã thành lập 5 đoàn kiểm tra việc triển khai công tác phòng chống dịch.
Và việc thực hiện công điện của Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống dịch COVID-19.
Bộ Y tế giao cho Cục trưởng Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế chỉ đạo điều phối thành viên các đoàn dựa trên tình hình thực tế.
Đoàn kiểm tra có nhiệm vụ kiểm tra công tác phòng chống dịch COVID-19 tại các địa phương được Bộ trưởng Bộ Y tế phân công.
Cục Quản lý Khám chữa bệnh và trưởng đoàn có trách nhiệm xếp lịch kiểm tra, thông báo cho các bệnh viện, phân công nhiệm vụ cho các thành viên.
Bên cạnh đó, các tỉnh, thành phố khẩn trương tiến hành rà soát, chủ động tích cực triển khai đồng bộ các biện pháp phòng.
Và kiểm soát lây nhiễm dịch bệnh tại các cơ sở y tế theo những kịch bản phòng chống dịch ở mức cao nhất.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang đang tạm giữ hình sự 6 đối tượng về hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Cụ thể vào khoảng 17 h ngày 5 tháng 8, nhận được tin báo anh Huỳnh Thanh Ngọc trú tại khóm Bình Đức, thành phố Long Xuyên.
Bị một nhóm đối tượng khống chế lên xe ô tô đưa về tỉnh Tây Ninh.
Tiến hành truy xét nhanh, lực lượng công an đã bắt giữ nhóm đối tượng ở quán karaoke Quỳnh Hương thuộc phường An Hòa, thị xã Trảng Bàng, tỉnh Tây Ninh.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận khi còn làm việc ở quán karaoke Quỳnh Hương, tỉnh Tây Ninh, Ngọc có nợ Linh gần 60 triệu đồng không trả.
Nên các đối tượng trên đã đến khống chế Ngọc trở lại quán karaoke Quỳnh Hương để trả nợ.
Ngày hôm nay, gần 867.000 thí sinh trên cả nước chính thức bước vào ngày thi đầu tiên kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Buổi sáng, các thí sinh thi môn ngữ văn theo hình thức tự luận.
thời gian làm bài một trăm hai mươi đồng
thời gian làm bài hai mươi phút
Buổi chiều thi môn toán theo hình thức trắc nghiệm.
Thời gian làm bài là 90 phút.
Những thí sinh chưa kịp làm thủ tục dự thi vào chiều qua vẫn có thể đến điểm thi để làm thủ tục dự thi trước mỗi buổi thi.
Theo thống kê của Bộ Giáo dục và Đào tạo, chiều qua cả nước có gần 867.000 thí sinh làm thủ tục dự thi, đạt tỷ lệ 96,3% so với tổng số thí sinh đăng ký dự thi.
Hơn 32.000 thí sinh không đến làm thủ tục dự thi, trong đó số thí sinh bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19 không thể dự thi là hơn 26.000 em.
Và những thông tin về công tác tổ chức đảm bảo an ninh an toàn cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật trong các bản tin sau.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.